Công an huyện Yên Phong đã nhanh chóng khống chế bắt giữ Nguyễn Quốc Thỏa về hành vi chống người thi hành công vụ.
Xét tính chất, mức độ hành vi vi phạm của bị cáo, Tòa án Nhân dân huyện Yên Phong tuyên phạt Nguyễn Quốc Thỏa 24 tháng tù giam về hành vi chống người thi hành công vụ.
Qua công tác nắm tình hình trên tuyến đường sắt và nguồn tin cung cấp của người dân, vào chiều ngày hôm qua.
Cục Cảnh sát Giao thông đã phát hiện bắt giữ hai xe mô tô không rõ nguồn gốc trị giá gần nửa tỷ đồng.
Vào khoảng 10 giờ sáng ngày hôm qua, tổ công tác của phòng hướng dẫn và tổ chức bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường sắt.
Bất ngờ kiểm tra khu bốc dỡ hàng hóa tại sân ga B tại ga Hà Nội, phát hiện trong một lô hàng của tàu thống nhất se 8.
Có hai xe mô tô nhãn hiệu BMW và Spacy có nhiều nghi vấn.
Chủ phương tiện thừa nhận do ham rẻ đã đặt mua trên mạng với giá là 100 triệu đồng.
Tranh so với giá thực tế hơn 300 triệu đồng.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ hai phương tiện và tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo đúng quy định.
Tổng đài chăm sóc khách hàng của Tập đoàn Điện lực cho biết.
Thời gian gần đây đã liên tục ghi nhận hàng trăm trường hợp khách hàng phản ánh.
Về việc có nhiều số điện thoại lạ tự xưng là nhân viên của điện lực để yêu cầu khách hàng nộp tiền điện.
Thậm chí là dọa cắt điện nếu như không nộp.
Khi biết được thông tin khách hàng đã thanh toán tiền điện.
Các đối tượng này lập tức ngắt máy hoặc dọa sẽ thông báo đến cơ quan công an để yêu cầu xác minh.
Trước tình trạng này, truyền hình Công an Nhân dân cảnh báo đến người dân cần hết sức cảnh giác với dạng lừa đảo mới xuất hiện.
Dù đã đóng tiền điện trực tuyến qua ngân hàng.
Song mới đây, chị Hà Linh bất ngờ nhận được cuộc gọi từ đầu số lạ, tự xưng là nhân viên tổng đài điện lực.
Với nội dung chị đang nợ tiền điện và yêu cầu cung cấp thông tin cá nhân.
Tuy nhiên, chị Hà Linh đã kịp thời nhận ra đây là cuộc gọi lừa đảo.
Và phản ánh ngay đến tổng đài chăm sóc khách hàng của công ty điện lực.
Đến từ số lạ, khi bắt máy thì đầu bên kia nói là nhân viên của Tổng công ty Điện lực Việt Nam.
Yêu cầu là hôm nay sẽ cắt điện nhà tôi và yêu cầu tôi phải nộp 113 triệu đồng.
Và khi tôi có thắc mắc thì nhân viên đầu dây bên kia có bảo là nhấn phím số 9 để gặp nhân viên tư vấn khách hàng.
Và khi tôi nhấn số 9 thì đầu dây bên kia có yêu cầu tôi là cung cấp thông tin.
Khi đó thì tôi đã nhận ra rằng là mình đang bị lừa.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam cho biết, theo thống kê của các đơn vị.
Chỉ tính riêng từ đầu tháng 5 năm 2021 đến nay, đã có hàng trăm trường hợp khách hàng phản ánh thông tin.
Qua các kênh chăm sóc khách hàng về việc có nhiều số điện thoại lạ tự xưng là nhân viên điện lực.
Tổng đài ngành điện, Điện lực Việt Nam yêu cầu khách hàng nộp tiền điện, thậm chí dọa cắt điện nếu không nộp.
Riêng tại Tổng công ty Điện lực miền Trung, chỉ trong khoảng thời gian từ ngày 4 tháng 5 đến ngày 14 tháng 5.
Đã có 81 cuộc gọi của khách hàng phản ánh về tình trạng trên.
Có những cái đối tượng mà giả danh nhân viên điện lực rồi là giả danh những cái người của tập đoàn điện lực để mà lừa tiền của khách hàng.
Hiện tại thì quý khách hàng đang nợ tiền điện với cái số tiền mà thậm chí có thể lên đến vài chục triệu cho đến hàng trăm triệu.
Và đe dọa rằng là nếu như mà anh mà không sử dụng, anh không trả tiền điện cho tôi.
Thì tôi sẽ cắt điện và tôi sẽ đưa cái hồ sơ này ra cơ quan công an.
Đây là một cái sự kiện mà đầu tiên chúng tôi cũng ghi nhận được.
Ở trên một cái diện rộng như vậy, có nghĩa là đến hàng ngàn khách hàng.
Trước tình trạng cuộc gọi giả mạo ngành điện xuất hiện trên cả nước.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam cảnh báo đến khách hàng sử dụng điện.
Nếu nhận được cuộc gọi mạo danh điện lực hoặc xưng danh là công ty điện lực.
Nhưng không nói rõ tên, địa chỉ của công ty điện lực hoặc thông tin không rõ ràng.
Minh bạch thì khách hàng không nên cung cấp thông tin cá nhân của mình.
Chúng tôi cũng rất là chia sẻ bởi vì đâu đấy là những người khách hàng của chúng ta.
Là chúng ta cũng đã thiếu những cái thông tin cần thiết.
Do cái việc đấy mà chúng ta bị những cái đối tượng người ta lừa đảo mất tiền.
Thế thì khi mà xảy ra những cái việc này thì cũng rất là mong là khách hàng.
Sẽ phối hợp với ngành điện để cùng phối hợp, để cùng báo cáo.
Và phối hợp với lại cơ quan an ninh để mà truy tìm.
Để giải quyết cái vấn đề này tận gốc tận rễ.
Bắt đầu bước vào đợt cao điểm sử dụng điện trong mùa hè.
Tiền điện tăng cao sẽ trở thành miếng mồi ngon cho đối tượng lừa đảo.
Trong mọi trường hợp, ngành điện khuyến cáo khách hàng.
Không cung cấp thông tin số tài khoản, mật khẩu của mình.
Tuyệt đối không thanh toán tiền điện cho người lạ.
Hoặc yêu cầu chuyển tiền vào các tài khoản cá nhân.
Để tránh bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khi đã bị lừa, lập tức báo ngay cho cơ quan công an gần nhất.
Để kịp thời ngăn chặn và tránh bỏ lọt tội phạm.
Mời quý vị cùng đến với những thông tin về dịch bệnh COVID-19.
Trong vòng 5 ngày từ 14 giờ cho đến cuối giờ chiều ngày.
Từ ngày 14 cho đến cuối giờ chiều ngày hôm qua.
Ngày 18 tháng 6, Nghệ An đã có 20 ca nhiễm covid mười chín.
Trong cộng đồng, tập trung chủ yếu ở thành phố Vinh và Diễn Châu.
Trong đó có nhiều ca chưa rõ nguồn lây.
Và trước diễn biến rất phức tạp của dịch bệnh.
Tỉnh Nghệ An đã quyết định cách ly xã hội toàn thành phố Vinh.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Từ giờ ngày hôm nay, ngày 19 tháng 6.
Theo đó, giao công an thành phố Vinh lập các điểm chốt.
Cửa ngõ ra vào thành phố.
Ngoài việc xét nghiệm cho F1, giao ngành y tế thực hiện.
Xét nghiệm rà soát đối với tất cả các hộ dân.
Theo phương thức test nhanh cho mỗi hộ một người.
Tối đa trong vòng 2 ngày phải tiến hành xong.
Tập trung xử lý sớm địa bàn, xét nghiệm ngay trong đêm tối.
Với các hộ trong bán kính 300 m khu vực đường Hà Huy Tập, Phạm Đình Toái.
Thiết lập bệnh viện giã chiến giao cho Hưng Nguyên.
Triển khai trên cơ sở chỉ đạo của Sở Y tế.
Tỉnh phải đảm bảo toàn bộ nguồn lực tài chính.
Quan tâm điều kiện làm việc ở tuyến đầu chống dịch.
Sức khỏe, an toàn phòng chống dịch.
Đặc biệt là đối với đội ngũ y tế cần phải có chỗ ăn ở tập trung.
Riêng huyện Diễn Châu vẫn phải thực hiện cách ly theo chỉ thị 16.
Đối với 6 xã, giãn cách theo chỉ thị 15 toàn huyện.
Dưới cái nắng bỏng rát của những ngày tháng 6.
Cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Thái Nguyên và các lực lượng chức năng khác.
Vẫn kiên trì thực hiện nhiệm vụ tại các chốt kiểm soát.
Phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên các tuyến đường.
Cửa ngõ ra vào địa bàn tỉnh.
Khắc phục mọi khó khăn vất vả trong sinh hoạt, trong công tác.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ nơi tuyến đầu phòng chống dịch.
Vẫn một ý chí, quyết tâm hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Góp phần ngăn chặn dịch bệnh, bảo vệ cộng đồng.
Nút giao Tân Long, thành phố Thái Nguyên là một trong những chốt kiểm soát.
Phòng chống dịch có lưu lượng xe ra vào lớn nhất trên địa bàn tỉnh.
Mỗi ngày có đến hàng chục nghìn phương tiện đi qua đây.
Để đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh và trật tự an toàn giao thông.
Lực lượng làm nhiệm vụ tại nút giao Tân Long.
Luôn phải căng mình giữa những làn xe dày đặc khói bụi.
Và cái nắng nóng như đổ lửa.
Cùng với các lực lượng chức năng, công an thành phố Thái Nguyên.
Đã bố trí 9 cán bộ chiến sĩ chia làm 3 ca, tổ chức kiểm soát người và phương tiện.
Tiến hành đo thân nhiệt, khai báo y tế, ngăn chặn không để phương tiện.
Chở người nhiễm bệnh, nghi nhiễm bệnh ra vào địa bàn.
Những bữa cơm ăn vội là khoảng thời gian ít ỏi các lực lượng nghỉ ngơi.
Lấy lại sức khỏe trước khi tiếp tục trở lại thực hiện nhiệm vụ.
Tôi đã tham gia chốt kiểm dịch này được hơn một tháng. Trong quá trình tham gia ở chốt kiểm dịch này.
Cũng gặp nhiều khó khăn, ví dụ như thời tiết này rất khắc nghiệt.
Và phương tiện đi lại ở tuyến đường này rất đông.
Cũng gây khó khăn nhiều đến cho công tác đảm bảo an ninh trật tự ở đây.
Xã Dương Thành, huyện Phú Bình, nơi xuất hiện hai ca dương tính covid mười chín.
Ngay khi dịch bệnh xuất hiện, công an huyện Phú Bình đã bố trí lực lượng.
Tham gia toàn bộ các chốt phòng chống dịch bệnh.
Địa bàn phong tỏa, khu vực cách ly. Cao điểm có gần 100 cán bộ chiến sĩ công an.
Được huy động cùng với các lực lượng bảo vệ 24 trên 24 giờ tại 26 chốt phòng chống dịch.
Tại các chốt phòng chống dịch Covid-19 trên địa bàn xã Dương Thành.
Phân công lực lượng là mỗi tổ từ 6 đến 8 người thực hiện nhiệm vụ, chia làm 2 ca, mỗi ca.
12 giờ, mỗi ca 12 tiếng đấy, để đảm bảo giữ được sức khỏe.
Để còn giữ gìn trật tự tại địa phương.
Phục vụ của anh em trong chốt thì là được người dân đánh giá là nhiệt tình.
Mặc dù là nắng, có những hôm mưa, coi như là mấy hôm đầu hôm dựng rạp mấy hôm còn bay cả.
Mưa giông còn bay cả coi như là khung rạp ra lại phải bắt đêm rồi bắt lại.
Đêm nguy hiểm nhỉ, nếu mà nằm.
Mưa to.
đó là hai trong số hơn một trăm linh chốt kiểm soát dịch bệnh trên địa bàn tỉnh
Cán bộ chiến sĩ công an đang tích cực phối hợp với lực lượng y tế, quân sự.
Tổ chức hướng dẫn, kiểm soát người và phương tiện, hàng hóa.
Khó khăn, vất vả là những điều luôn hiện hữu.
Ban ngày đội nắng, đêm xuống sương phơi làm nhiệm vụ.
Nhìn những khuôn mặt in hằn dấu vết khẩu trang mới phần nào thấu hiểu.
Những vất vả của các lực lượng tại tuyến đầu phòng chống dịch.
Không quản những ngày mưa, ngày nắng.
Các đồng chí công an.
Đều tham gia rất tích cực với lại lực lượng y tế.
Rồi chính quyền địa phương để làm tốt công tác kiểm soát.
Khai báo y tế những người đi vào tỉnh Thái Nguyên.
Sự đóng góp của lực lượng công an nói riêng và của các ngành các cấp nói chung.
Đã góp phần giúp cho tỉnh Thái Nguyên chúng ta.
Đã làm tốt công tác phòng chống dịch bệnh trong thời gian vừa qua.
Với tinh thần chống dịch như chống giặc.
Lực lượng công an tỉnh Thái Nguyên vẫn luôn nêu cao quyết tâm.
làm việc phòng chống dịch bệnh
Thần trách nhiệm cao, vững vàng tại vị trí chiến đấu.
Đoàn kết, đồng lòng cùng nhân dân đẩy lùi dịch bệnh vì bình yên cuộc sống.
Chuyển sang phần tin tức quốc tế.
Thông cáo ra vào ngày 18 tháng 6 của Bộ Ngoại giao Nga nêu.
Nước này đã thông báo với tất cả các quốc gia thành viên.
Về quyết định rút khỏi hiệp ước Bầu Trời Mở 6 tháng sau khi gửi thông báo.
Vì vậy, hành động này sẽ diễn ra vào ngày 18 tháng 12 năm 2021.
Trước đó vào ngày 7 tháng 6, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã ký ban hành.
Đạo luật rút khỏi hiệp ước Bầu Trời Mở.
Trong khi đó, Mỹ đã khởi động tiến trình rút khỏi hiệp ước.
Và đã hoàn tất vào ngày 22 tháng 11 năm 2020.
Hiệp ước Bầu Trời Mở được ký kết vào năm 1992 và có hiệu lực từ năm 2002.
Cho phép 35 quốc gia thành viên, trong đó có Nga và Mỹ.
Thực hiện các chuyến bay giám sát trong không phận của nhau.
Công khai thu thập thông tin về các lực lượng và hoạt động quân sự của nhau.
Theo các hạn ngạch bay đã được thống nhất từ trước đó.
Tuy nhiên, cả Moscow và Washington thường xuyên cáo buộc nhau vi phạm thỏa thuận.
Vào ngày 18 tháng 6, tất cả 193 thành viên Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Đã thông qua nghị quyết tái bổ nhiệm ông Antonio Guterres.
Giữ cương vị Tổng thư ký Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 5 năm.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Ông cũng là ứng cử viên duy nhất được các quốc gia thành viên Liên Hợp Quốc.
giới thiệu ứng cử vị trí tổng thư ký liên hợp quốc nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Phát biểu ứng cử, ông nhấn mạnh các ưu tiên trong nhiệm kỳ tới.
Gồm tiếp tục ứng phó với đại dịch covid mười chín và giải quyết các hậu quả của đại dịch.
Ông khẳng định sẽ nỗ lực thúc đẩy hòa bình và an ninh.
Trong đó tập trung huy động sự ủng hộ đối với các giải pháp chính trị.
Cho các cuộc xung đột kéo dài.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc đương nhiệm nhấn mạnh.
Ông cũng sẽ thúc đẩy xây dựng một tầm nhìn mới cho các hoạt động hòa bình.
Tăng cường hành động gìn giữ hòa bình, duy trì hòa bình và bảo vệ dân thường.
Ông cam kết tiếp tục thúc đẩy bảo vệ môi trường.
Và tăng cường các biện pháp khắc phục biến đổi khí hậu.
Một số quan chức Liên minh châu Âu EU cho biết.
Các nước thành viên của khối này đã nhất trí gỡ bỏ hạn chế nhập cảnh.
Đối với người đến từ Mỹ cùng với 7 quốc gia và vùng lãnh thổ khác.
Cụ thể, danh sách gồm các nước không bị hạn chế nhập cảnh vào EU.
Sẽ có thêm Albania, Bắc Macedonia.
Serbia, Liban, Mỹ và ba vùng lãnh thổ của Trung Quốc.
Bao gồm Đài Loan, Macau và Hồng Kông.
Tuy nhiên, mỗi nước thành viên EU có thể tự quyết định đưa ra.
Các quy định bổ sung đối với người muốn nhập cảnh vào nước mình.
Như phải trình kết quả xét nghiệm âm tính với sars cov hai.
Hoặc thực hiện cách ly bắt buộc.
Quyết định trên sẽ chính thức được công bố vào cuối tuần này.
Tuy nhiên vẫn chưa rõ thời điểm quyết định chính thức có hiệu lực.
Do tình hình dịch COVID-19 vẫn còn diễn biến phức tạp.
Với việc xuất hiện thêm các ổ dịch mới và số ca lây nhiễm.
Trong cộng đồng có chiều hướng gia tăng trở lại.
Nhà chức trách Singapore đã quyết định điều chỉnh kế hoạch giãn cách xã hội.
Và triển khai thêm một số biện pháp mới nhằm sớm kiểm soát tình hình.
Đến thời điểm này, Singapore có 41 ổ dịch vẫn còn lây nhiễm.
Và tổng cộng hơn 62.000 ca mắc.
Trước tình hình này, giới chức Singapore quyết định.
Tiếp tục duy trì chính sách làm việc tại nhà.
Kể cả khi nới lỏng giãn cách xã hội trong những tuần tới.
Các hoạt động có nguy cơ lây nhiễm cao như các địa điểm ăn uống.
Và thể dục thể thao trong nhà sẽ chỉ giới hạn theo nhóm hai người.
Kể từ ngày 21 tháng 6, thay vì nhóm 5 người như kế hoạch trước đó.
Kể từ khi bắt đầu nới lỏng giãn cách xã hội vào ngày 14 tháng 6.
Tình hình lây nhiễm trong cộng đồng có dấu hiệu tăng trở lại.
Với tổng số ca nhiễm trong cộng đồng tuần qua lên tới 93 ca.
Tăng so với 40 ca của tuần trước đó.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng điểm qua.
Một số nội dung nổi bật có trên các số báo ra trong sáng ngày hôm nay.
Thưa quý vị, sau gói hỗ trợ 18.000 tỷ đồng dành cho đối tượng lao động.
Mất việc đang thuê nhà, doanh nghiệp nhỏ, siêu nhỏ.
Đề xuất tháng 8 năm ngoái, gói hỗ trợ lần 2 với tổng kinh phí.
Dự kiến trên 27.580 tỷ đồng đang được Bộ Lao động Thương binh và Xã hội hoàn thiện.
Và đây là thông tin được đăng tải trên báo Lao động số ra ngày hôm nay.
Theo nhiều chuyên gia, việc hỗ trợ là cần thiết.
Nhưng khả năng tiếp cận gói hỗ trợ của nhóm lao động phi chính thức không dễ.
Bởi cách quản lý đối tượng này hiện nay như là bắt cóc, bỏ đĩa, không bài bản.
Những người thống kê sợ trách nhiệm kiện tụng.
Khi người đáng được thì không được, người không đáng được thì lại được.
Cũng theo các chuyên gia, vấn đề này có thể được tháo gỡ.
Nếu ứng dụng công nghệ thông tin vào thống kê.
Nhưng nền tảng này không thể làm được ngay.
Ngoài ra, các cơ quan quản lý cũng cần nghiên cứu kỹ.
Cách tổ chức triển khai thực hiện.
Báo Sài Gòn Giải Phóng đăng tải bài viết với nhan đề là.
Nhiều doanh nghiệp xoay trở tìm nguyên liệu.
Theo tác giả, 60% nguồn nguyên liệu sản xuất trong nước là từ nhập khẩu.
Tuy nhiên, do ảnh hưởng của dịch Covid-19 mà năm nay.
Nhiều doanh nghiệp đang gặp khó khi hầu hết giá nguyên liệu đang tăng khá cao.
Tình hình này khiến cho nhiều doanh nghiệp đang phải xoay trở tìm nguồn nguyên liệu thay thế.
Nhưng cũng không ít doanh nghiệp đã phải quay về tìm nguồn nguyên liệu.
Sẵn có trong nước.
Mặc dù giá nguyên liệu trong nước vẫn cao.
Song mua hàng trong nước sẽ giúp cho doanh nghiệp tiết kiệm được chi phí vận chuyển.
Theo nhiều chuyên gia, tình trạng tăng giá nguyên liệu sẽ vẫn tiếp diễn.
Do vậy mà doanh nghiệp cần chủ động giảm chi phí cố định.
Tận dụng tối đa chính sách cho phép giãn chậm nộp thuế của nhà nước.
Và quan trọng nhất là linh hoạt chuyển đổi sản phẩm sản xuất.
Cho phù hợp với nhu cầu hiện nay.
Tập đoàn công nghệ cao của Áo là AT&S đã quyết định đầu tư.
Tỷ euro vào Malaysia để xây dựng nhà máy sản xuất đầu tiên ở Đông Nam Á.
Theo báo Đầu tư thì việc này cho thấy là Việt Nam cần nhanh chân hơn nữa.
Trong cuộc đua thu hút đầu tư FDI vốn đang nóng lên từng ngày ở khu vực Đông Nam Á.
Nhìn vào những lý do mà ATNS đưa ra để quyết định chọn Malaysia.
Rõ ràng Việt Nam đang có những điểm không có lợi thế bằng Malaysia.
Theo đó, để triển khai dự án, tập đoàn này cần ít nhất 1.500 kỹ sư.
Và đây là một áp lực rất lớn về mặt nhân lực.
Trên thực tế, sự thiếu hụt nhân lực công nghệ cao đã luôn được nhắc đến.
Như một điểm yếu của Việt Nam.
Trong khi các chính sách ưu đãi đầu tư đặc biệt mà Việt Nam dự kiến.
Dành cho các dự án công nghệ cao quy mô lớn vẫn đang trong quá trình xây dựng hoàn thiện.
Gần đây, Bộ Kế hoạch và Đầu tư cũng đã nhắc đến những khó khăn.
Cũng như là tín hiệu về sự hấp dẫn các nhà đầu tư nước ngoài đã giảm sút.
Và cho rằng có nguyên nhân từ việc chính sách thu hút đầu tư có chọn lọc.
Hoạt động xúc tiến đầu tư tại chỗ chưa hiệu quả trong ngắn hạn.
Do ảnh hưởng của dịch Covid-19, nhiều trường đại học đã tạm hoãn.
Rời lịch thi hoặc là tổ chức thi năng khiếu trực tuyến.
Thế nhưng thi thế nào để đảm bảo công bằng, chất lượng là điều khiến cho dư luận băn khoăn.
Về vấn đề này trên báo Tuổi Trẻ đã có bài.
Thi năng khiếu vào đại học, tranh tài trực tuyến liệu có ổn không?
Cụ thể, các trường sẽ gửi đề thi qua email đăng ký của thí sinh.
Sau khi hoàn thành bài thi, thí sinh sẽ gửi bài dự thi đến địa chỉ email của trường.
Gửi chuyển phát.
Nhanh qua bưu điện hoặc nộp trực tuyến tại trường.
Và trước thông tin này, nhiều thí sinh cho rằng.
Việc trường gửi đề thi năng khiếu trước và để thí sinh làm bài trong một khoảng thời gian dài.
Rồi gửi lại về trường sẽ khó đảm bảo tính khách quan và công bằng.
Tuy nhiên, đại diện của các trường cho biết là sau khi kết thúc vòng sơ khảo.
Thí sinh sẽ được tham gia phỏng vấn theo hình thức trực tuyến với hội đồng chuyên môn của trường.
Để đảm bảo đánh giá chính xác và khách quan. Tiếp sau đây mời quý vị cùng cập nhật.